Hòa mình trong không khí rộn ràng của mùa xuân mới, những ngày này trên khắp các nẻo đường tuyến phố đều có các sự kiện, hoạt động, chương trình văn hóa nghệ thuật diễn ra, đáp ứng nhu cầu thưởng lãm du xuân của người dân và du khách.
Ngoài việc duy trì hoạt động nghệ thuật thường niên, Tết Nguyên đán năm nay, các đơn vị trực thuộc ngành văn hóa đã nỗ lực đầu tư, dàn dựng nhiều chương trình nghệ thuật để phục vụ nhân dân và du khách.
Từng ngày của tỉnh Khánh Hòa cũng như không khí vui tươi ngày xuân của vùng đất xứ Trầm, biển Yến. Thấy như là cái đường phố mình triển lãm xứ Trầm vào xuân á, rất là ý nghĩa mà hay, đúng là đúng chất xuân. Tết năm nay là tôi cũng thấy là các cái hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể thao của Khánh Hòa thì rất là phát triển, diễn ra rất là sôi nổi.
Trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, có khoảng 30 hoạt động văn hóa, chương trình nghệ thuật được tổ chức xuyên suốt và theo ngày.
Địa điểm diễn ra các hoạt động văn hóa, chương trình nghệ thuật chủ yếu ở dọc công viên bờ biển Trần Phú, quảng trường mùng 2 tháng 4, công viên Phù Đồng.
Một số danh lam thắng cảnh nổi tiếng như Tháp Bà Ponagar.
Ngoài các sự kiện do ngành văn hóa đảm trách tổ chức, thành phố Nha Trang đã phối hợp với một số đơn vị, Hiệp hội Văn hóa ẩm thực Khánh Hòa tổ chức chương trình Lễ hội văn hóa nghệ thuật ẩm thực du lịch mang âm hưởng Tết xưa, Tết truyền thống.
Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang và Hiệp hội Văn hóa ẩm thực phối hợp để tổ chức cái phố đi bộ đầu tiên, phố đi bộ văn hóa ẩm thực tại công viên Phù Đổng.
Đây là một cái sự kiện trong chuỗi hoạt động đón xuân của tỉnh Khánh Hòa.
Mong muốn của cái việc mà tổ chức cái phố đi bộ này là tạo cho một cái nơi để có thể giao lưu văn hóa ẩm thực, giao lưu các cái chương trình văn hóa nghệ thuật đặc sắc của Khánh Hòa nhằm giới thiệu cho người dân cũng như là du khách biết những cái nét văn hóa đặc sắc.
Về các cái hoạt động văn hóa văn nghệ thì cũng được nâng tầm.
Về các hoạt động về như đêm 30 Tết là đêm giao thừa thì trung tâm cũng có mời một số ca sĩ của các tỉnh bạn và cũng đã được các ca sĩ của các tỉnh bạn về hỗ trợ tham gia.
Rồi hoạt động về bài chòi cũng được trang trí rực rỡ hơn.
Rồi về nghệ thuật đường phố cũng nâng tầm.
Các cái nhóm nhảy, các cái câu lạc bộ âm nhạc sẽ.
Với một cách hào hứng hứng khởi để chào đón năm Giáp Thìn. Với định hướng phát triển du lịch, văn hóa, nên mỗi dịp Tết đến xuân về là dịp để tỉnh Khánh Hòa kích cầu du lịch cũng như tăng cường quảng bá nét đẹp về di sản văn hóa đến đông đảo người dân và du khách.
Với sự đa dạng về hoạt động văn hóa nghệ thuật, trong những ngày du xuân đón Tết, người dân và du khách có thể lựa chọn các điểm đến phù hợp trong những ngày đầu năm mới.
Ngân hàng Nhà nước vừa có yêu cầu các tổ chức tín dụng đẩy mạnh các giải pháp tăng trưởng tín dụng ngay từ những tháng đầu năm 2024.
Theo các nhiệm vụ, giải pháp đã được Thống đốc Ngân hàng Nhà nước đề ra nhằm góp phần thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Theo đó, các tổ chức tín dụng cần quyết liệt triển khai các giải pháp tăng trưởng tín dụng đúng, trúng mục tiêu ngay từ đầu năm.
Đáp ứng kịp thời nhu cầu vốn tín dụng của nền kinh tế, hướng tín dụng vào các lĩnh vực sản xuất kinh doanh, lĩnh vực ưu tiên.
Các động lực tăng trưởng kinh tế theo chủ trương của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, kiểm soát chặt chẽ tín dụng đối với các lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro.
Đảm bảo hoạt động tín dụng an toàn, hiệu quả.
Các tổ chức tín dụng tăng cường giả soát, đơn giản hóa quy trình và thủ tục cấp tín dụng, tối ưu hóa áp dụng chuyển đổi số và quy trình cấp tín dụng.
Tiết giảm chi phí để phấn đấu giảm lãi suất cho vay, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân doanh nghiệp.
Tiếp cận vốn tín dụng ngân hàng, đặc biệt qua các kênh bán hàng, sản phẩm, dịch vụ được số hóa.
Mặc dù còn không ít khó khăn, thách thức, nhưng năm 2023, tăng trưởng GDP toàn ngành nông nghiệp của nước ta đạt 3,83%, cao nhất trong nhiều năm gần đây.
Đóng góp vào kết quả tích cực này, Tây Nguyên, vùng sản xuất nông nghiệp hàng hóa lớn của cả nước, đã có những bước tiến mới.
Góp phần đưa giá cà phê, hồ tiêu, sầu riêng có xu hướng tăng cao và đã chinh phục thành công những thị trường lớn như là Trung Quốc.
Nhật Bản, Mỹ. Trong đó, đồng bào các dân tộc đang sinh sống tại khu vực này đã chủ động đoàn kết, tạo mối liên kết bền vững trong sản xuất theo hướng kinh tế nông nghiệp.
Nhận phơi, sấy, bảo quản, xay sát lúa sau thu hoạch. Hợp tác xã Thành Công Ea Lê còn liên kết với một hợp tác xã khác đảm nhận chế biến các sản phẩm sau gạo.
Điều đáng nói, hầu hết thành viên của hai hợp tác xã này là đồng bào Thái, đều đang sản xuất lúa hữu cơ đặc sản.
Nhờ đó bà con vùng biên giới xa xôi của tỉnh Đắk Lắk ấm no từ lúa gạo trong năm vừa qua.
Giữa hợp tác xã với nhau là tương trợ lẫn nhau, giúp đỡ cùng nhau để đi lên là mang lại lợi nhuận rất cao cho bà con nông dân, đảm bảo được là gọi là cái giá cả thị trường tốt nhất. Đồng bào dân tộc Dao ở xã Cư Xuê, huyện Cư M'gar năm nay cũng đã có một cuộc sống khấm khá từ cây cà phê.
Không chỉ vì những tín hiệu thị trường tích cực mà vì bà con đã chủ động liên kết chặt chẽ từ sản xuất.
Chế biến sản phẩm có chứng nhận cho đến tiêu thụ.
Chỉ riêng hai xã này có hai hợp tác xã nông nghiệp do đồng bào Giao làm chủ.
Bà con chúng tôi rất là yên tâm sản xuất theo cái tiêu chuẩn mà quy định mà bên hợp tác xã đề ra.
Mà cái tiêu chuẩn quy định đấy là bên thị trường đã chấp nhận và mua theo cái giá là cao hơn.
Thông qua các lớp tập huấn, bà con lượm được rất là nhiều kiến thức về cho mình và áp dụng vào vườn mình.
Làm cho vườn mình xanh tươi hơn, chất lượng cà phê ổn định hơn.
Và cho hợp tác xã có được nguồn hàng ổn để có thể nhập vào công ty.
Năm qua, cà phê, sầu riêng, hồ tiêu, gạo đều được giá nhờ đồng bào các dân tộc Tây Nguyên.
Mạnh dạn thành lập hợp tác xã, tạo thành chuỗi sản xuất khép kín quy mô lớn.
Chỉ tính riêng tại Đắk Lắk, năm 2023 đã có thêm 90 hợp tác xã thành lập mới.
Vượt 100% kế hoạch, với đa số là đồng bào dân tộc thiểu số.
Bà con nông dân ý thức nhận thức được vai trò ý nghĩa quan trọng của cái liên kết hợp tác.
Để tham gia hợp tác xã. Nhưng quan trọng hơn là bên cạnh đó phải tiếp tục nâng cao.
Cái chất lượng của hợp tác xã rồi sản xuất theo hướng chứng nhận.
Phục vụ cho chế biến, phục vụ cho xuất khẩu.
Chủ động chuyển dần từ sản xuất nông nghiệp sang kinh tế nông nghiệp.
Cùng với sự hỗ trợ của chính quyền địa phương đã giúp không ít đồng bào các dân tộc.
Khai thác được thế mạnh và có cuộc sống khấm khá từ nông sản chủ lực.
Góp phần thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội vùng Tây Nguyên.
Theo số liệu từ Trung tâm Điều hộ Hệ thống Điện Quốc gia.
Mức tiêu thụ điện trên cả nước trong dịp Tết Giáp Thìn 2024.
Giảm 31,7% so với ngày thường của tuần trước Tết.
Tuy nhiên, mức tiêu thụ điện bình quân ngày trong dịp Tết Giáp Thìn 2024.
hai mươi bốn cao hơn cùng kỳ dịp Tết Quý Mão 2023 là mười.
Theo số liệu thống kê thực tế trong kỳ nghỉ Tết.
Công suất phụ tải toàn quốc vào giờ.
Thấp điểm giảm chỉ còn hơn 14.900 MW, tương ứng tỷ lệ khoảng 60% so với ngày thường.
Với mức tiêu thụ điện giảm thấp trong dịp nghỉ Tết.
Nhiều loại hình nguồn điện buộc phải giảm phát phù hợp với nhu cầu phụ tải.
Do đã chủ động kịp thời thông tin rộng rãi.
Cảnh báo về vấn đề an ninh an toàn trong vận hành hệ thống điện trước và trong dịp Tết.
Đồng thời, nhờ sự tích cực phối hợp của các đơn vị vận hành nguồn và lưới điện.
Các chủ đầu tư nguồn phát điện, trong đó bao gồm cả điện mặt trời mái nhà.
Về cơ bản đã thực hiện đúng các mệnh lệnh điều độ.
Từ đó góp phần bảo đảm vận hành an toàn hệ thống điện quốc gia.
Không gây sự cố và ảnh hưởng cung cấp điện.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong kinh tế.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh cho biết kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Từ ngày 8 đến ngày 14 tháng 2, đem lại nhiều tín hiệu tích cực cho ngành du lịch trong năm nay.
Dù khó khăn của đại dịch vẫn còn đọng lại.
Nhưng số lượng khách quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh trong dịp này ước đạt 75.000 lượt.
Tăng 15,4% so với cùng kỳ năm 2023.
Cùng lúc đó, khách tại các điểm du lịch và dịch vụ giải trí ước đạt khoảng 1,8 triệu lượt khách.
Tăng 5,9% so với cùng kỳ năm trước.
Điều này thể hiện sức hút và sự đón nhận của du khách với các sản phẩm du lịch nội đô mới.
Của các doanh nghiệp xây dựng thời gian qua.
Doanh thu du lịch dự kiến đạt khoảng 6.550 tỷ đồng, tăng 4% so với cùng kỳ năm 2023.
Đây cũng là sự tiếp sức mới cho sự phục hồi của ngành du lịch.
Đối với các cơ sở mua sắm, nhà hàng ăn uống đạt chuẩn.
Cũng tổ chức nhiều hoạt động để đón mừng năm mới như trang hoàng khu vực bên trong và ngoài.
Tổ chức nhiều hoạt động giảm giá ưu đãi từ 15 đến 20%.
Cùng người dân thành phố và khách du lịch đón Tết.
Khách du lịch vì thế rất hài lòng khi sử dụng dịch vụ của cơ sở kinh doanh trong dịp Tết.
Thị trường Tết năm nay chứng kiến sự chênh lệch giữa du lịch nội địa và du lịch trong nước.
Vé máy bay cao cùng với nhiều lý do khác, tour năm nay, tour ngoại có xu hướng áp đảo tour đi trong nước.
Theo các công ty lữ hành, khoảng 64% du khách chọn tour du lịch nước ngoài cho chuyến đi chơi Tết năm nay.
Các địa điểm được du khách yêu thích lựa chọn ở các chuyến đi của gia đình.
Trong dịp đầu năm, đa số đều ở khu vực châu Á như Thái Lan, Singapore, Malaysia, Hàn Quốc, Trung Quốc, Đài Loan, Hồng Kông, Nhật Bản.
Theo các công ty du lịch, xu hướng người Việt du lịch nước ngoài tăng mạnh là một phần phản ứng của người dân.
Trước sự việc giá vé máy bay nội địa tăng cao.
Khi giá vé tăng cao, các công ty lữ hành có thể phải điều chỉnh các giá tour để duy trì lợi nhuận.
Điều này có thể làm cho tour trở nên đắt đỏ hơn đối với khách hàng.
Trong khi đó, hiện việc đi lại giữa các quốc gia ngày càng dễ dàng, thuận.
Các điểm đến nước ngoài cũng có những chính sách hấp dẫn, ưu đãi về visa, kích cầu sau dịch.
Sau 5 năm bị ngừng thi công vì vướng mặt bằng, đến nay dự án xây dựng mới cầu Bà Hôm trên tỉnh lộ 10.
Đã được Ủy ban Nhân dân quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh bàn giao mặt bằng và tái khởi động.
Dự án cầu Bà Hom nằm trên tỉnh lộ 10, phường Tân Tạo, quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh chính thức khởi công vào tháng 9 năm 2018 với tổng vốn đầu tư khoảng 374 tỷ đồng.
Theo kế hoạch ban đầu, công trình sẽ hoàn thành sau 210 ngày.
Tuy nhiên, do vướng vấn đề công tác giải phóng mặt bằng, dự án này phải tạm dừng thi công gần 5 năm.
Cuối tháng 10 năm 2023, quận Bình Tân đã chi trả tiền bồi thường cho 100% hộ dân bị ảnh hưởng.
Tạo điều kiện dự án được tái khởi động. Đến nay, dự án đã thi công được hơn 50% tiến độ. Dự án cầu Bà Hôm này là khởi công năm 2018, thì nay hoạt động trở lại.

Doanh thu ngày đầu. Theo Box Office Việt Nam, doanh thu cuối tuần của phim Mai là hơn 50 tỷ đồng với 6.784 suất chiếu.
Thị trường phim Tết năm 2024 là cuộc đua nóng giữa tác phẩm Mai và phim Gặp lại chị Bầu do Nhất Trung đạo diễn.
Phim Gặp lại chị Bầu tuy bán vé chậm hơn nhưng đang có mức doanh thu khả quan.
Trong khi đó, hai phim Tết còn lại là phim Sáng Đèn và phim Trà chính thức thông báo rút khỏi rạp chiếu và tìm thời gian phát hành khác.
Cũng theo thống kê của Box Office Việt Nam, phim có lượng chiếu ít ỏi 381 suất.
Doanh số 2 ngày cuối tuần đạt 692 triệu đồng với tổng cộng 381 suất chiếu. Phim chỉ có khoảng 5% tổng số suất của phim Mai.
Ban công tác phía Nam, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã chủ trì phối hợp cùng với Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện Nhà Bè và Quỹ Bàn Tay Ấm.
Tổ chức chương trình Tết yêu thương Xuân Giáp Thìn 2024.
Các chuỗi hoạt động được thực hiện với hy vọng góp phần mang đến một mùa Tết ấm áp.
Cho những nữ công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Với sự tham gia của 300 nữ công nhân không có điều kiện về quê đón Tết và phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Nhà Bè.
Chương trình với chuỗi hoạt động ý nghĩa, đồng thời thể hiện sự sẻ chia yêu thương ấm áp nghĩa tình trong những ngày xuân sang Tết đến.
Theo đó, chương trình trao tặng 300 phần quà Tết cho nữ công nhân và phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Nhà Bè.
Mỗi phần quà Tết gồm quần áo, nhu yếu phẩm thiết thực ngày Tết trị giá 800.000 đồng.
Năm nay là năm thứ ba mình không có về quê, thì cũng như là được.

Chương trình còn tổ chức không gian mang đậm hương vị ngày Tết với 7 gian hàng chợ xuân không đồng.
Người tham gia được tham quan lựa chọn.
Gian hàng chợ Tết trưng bày các loại thực phẩm, nhu yếu phẩm mang đậm hương vị ngày Tết.
Và các mặt hàng gia dụng quần áo để cùng gia đình có Tết thêm đủ đầy.
Khi kinh tế có gặp rất là nhiều khó khăn thì cái việc mà nhận thấy rằng rất nhiều tập thể người lao động.
Hoặc anh em cán bộ công nhân viên có những hoàn cảnh rất là khó khăn.
Và những người lao động cũng không có điều kiện để về quê ăn Tết.
Cho nên chúng tôi nhận thấy rằng đây là một cái việc chúng tôi cần phải hỗ trợ.
Và giúp đỡ những người lao động có hoàn cảnh khó khăn như vậy. Qua.
Tôi có những cái phần quà tuy nó không lớn nhưng nó thể hiện được cái tấm lòng.
Và luôn luôn hết mình quan tâm đến người lao động.
Để người lao động có một cái Tết đầy yêu thương và ấm áp hơn.
Cũng tại chương trình diễn ra chương trình văn nghệ mừng xuân.
Gồm các tiết mục đặc sắc phong phú với chủ đề Xuân quê hương, Tết sum vầy.
Ca ngợi Đảng, Bác Hồ, ca ngợi quê hương đất nước.
Bên cạnh đó là nghi thức cắt bánh chưng dưa hấu khai xuân.
Với mong muốn mang tài lộc may mắn đến cho tất cả mọi người trong năm mới.
Qua đó góp phần gìn giữ, làm sâu sắc thêm nét đẹp văn hóa truyền thống.
Của dân tộc Việt Nam đón mừng xuân mới.
Bánh tét và dưa hấu là hai cái món đặc trưng của ngày Tết.
Mà gần như là không có nhà nào không có.
Thì tôi nghĩ là cái nghi thức mà cắt bánh tét với dưa hấu.
Thứ nhất là những cái quả dưa đỏ nó mang lại một cái sự may mắn.
Về mặt tinh thần, một cái sự cầu chúc về may mắn cho những cái người tham dự.
Cũng như là bánh tét nó tượng trưng cho sự đủ đầy.
Và tôi nghĩ rằng là cái nghi thức đó để cùng khai xuân với mọi người.
Để mong muốn mọi người có một cái Tết may mắn, vui vẻ, sum vầy và đủ đầy.
Chương trình Tết yêu thương hoạt động thường niên được ban công tác phía Nam.
Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam cùng Mạnh Thường Quân phối hợp tổ chức.
Mỗi dịp Tết đến xuân về nhằm chung tay chăm lo về vật chất tinh thần.
Dành cho những công nhân không có điều kiện về quê đón Tết.
Và phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn.
Với phương châm Tết yêu thương đến với mọi nhà mọi người.
không để ai bị bỏ lại phía sau